Tại thành phố Cần Thơ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra và chúc Tết cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 9.
Chủ tịch nước đề nghị lực lượng vũ trang Quân khu 9 phải chủ động và tích cực nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại quốc phòng theo đúng đường lối đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền 12 tỉnh, thành phố trên địa bàn giữ vững và tăng cường mối quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết với quân đội và nhân dân Campuchia.
Nhằm góp phần xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, ổn định, hợp tác và phát triển.
Đồng thời, lưu ý lực lượng vũ trang quân khu cần tăng cường tuần tra kiểm soát trong những ngày Tết, quán triệt và chấp hành nghiêm chỉ thị sẵn sàng chiến đấu và tổ chức Tết Nguyên đán an toàn, tiết kiệm.